Tại Hà Nội, nhà máy Hanwha Aero Engine chuyên cung cấp cấu kiện động cơ máy bay đạt tiêu chuẩn xuất khẩu đã khánh thành tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Dự án nhà máy Hawa Aero Engine được Ban Quản lý Khu công nghệ cao Hòa Lạc cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư vào ngày 7 tháng 7 năm 2017 với tổng vốn đầu tư hơn 200 triệu đô la Mỹ và khởi công xây dựng vào ngày 21 tháng 9 năm 2017.
Sau thời gian xây dựng và lắp đặt máy móc thiết bị, vận hành thử, nhà máy đã chính thức khánh thành và đi vào sản xuất hàng loạt từ ngày 6 tháng 12 và dự kiến sẽ xuất xưởng sản phẩm đầu tiên vào tháng 1 năm 2019.
Dự án sau khi đi vào hoạt động sẽ đóng góp thuế vào ngân sách thành phố Hà Nội, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động, đào tạo lao động chất lượng cao, chuyển giao công nghệ, góp phần nâng cao năng lực về công nghệ cao của Việt Nam.
Ngay khi được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hawa Aero Enzyme đã tuyển dụng và cử nhiều kỹ sư Việt Nam đi đào tạo tại Hàn Quốc.
Hiện có khoảng hơn 40 kỹ thuật viên của công ty mẹ tại Hàn Quốc đã có mặt tại nhà máy để đào tạo cho khoảng 200 kỹ thuật viên Việt Nam.